Qua đó tiếp tục khẳng định chủ trương tạo điều kiện tốt nhất nhằm thu hút đầu tư, phát triển kinh tế xã hội, gắn với nâng cao trách nhiệm của người đứng đầu, xây dựng chính quyền của dân, do dân, vì dân phục vụ. Ngày An toàn thông tin Việt Nam là sự kiện thường niên được tổ chức hàng năm dưới sự.